Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại các tỉnh miền Bắc trong 3 ngày tới, không khí lạnh tiếp tục suy yếu và lệch đông.
Nên trời sẽ có nhiều mây vào lúc sáng sớm cùng với sương mù.
Ban ngày thì trời nắng với nền nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 17 đến 30 độ, trời chỉ rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do ảnh hưởng của hồi tụ gió.
Nên lúc đêm và sáng sớm vẫn có thể sẽ có mưa rải rác, nhưng lượng mưa sẽ không nhiều và kết thúc nhanh.
Về nền nhiệt độ tại đây thì cũng chỉ tăng nhẹ, dao động ở mức là từ 16 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với khu vực Trung Bộ, các hình thế gây mưa tại đây đã dần suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới tại khu vực Trung Bộ thời tiết nói chung là khá thuận lợi.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, nhiệt độ vào khoảng là 18 đến 30 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như là Con Cuông, Quỳnh Lưu của Nghệ An có thể tăng lên ngưỡng là 34 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng phổ biến có mưa vài nơi, ngày thì có nắng.
Nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là 27 ba mươi độ ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Và khoảng từ 30 đến 31 độ tại các tỉnh từ Bình Định cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Vùng cao của Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Với lượng không đáng kể.
Còn ban ngày thì trời tạnh giáo không mưa, nhiệt độ giao động ở mức là từ 18 đến 31 độ.
Một số nơi có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Với khu vực Nam Bộ, do.
Ở rìa phía bắc của rãnh xích đạo.
Nên khu vực này tiếp tục xảy ra mưa rông trái mùa cục bộ vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời vẫn khá nóng.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi còn cao hơn.